Hiện đang là thời điểm chính thức của vụ thu hoạch nhiều loại trái cây đặc trưng ở khu vực Nam Bộ.
Thế nhưng theo ghi nhận, giá bán cũng như năng suất thấp khiến cho nhiều nhà vườn đang phải đối mặt với tình trạng thua lỗ.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai, nơi được xem là thủ phủ của nhiều loại trái cây của vùng.
Vườn chôm chôm của gia đình ông Khổng Vũ Hà là một trong những vườn lớn nhất của xã Sông Nhạn.
Năm nay nắng hạn kéo dài khiến vườn cây giảm năng suất, trái rụng nhiều.
Ông Hà cho biết trái ngược với các năm trước, đầu mùa giá chôm chôm thường cao.
Nhưng năm nay, chôm chôm bán tại vườn chỉ giao động từ 5.000 đến 10.000 đồng một kg, giảm 10.000 đồng một kg so với năm trước. Năng suất năm nay thì nói chung là.
Thì được tầm khoảng 2/3 năm ngoái thôi, 2/3 năm ngoái, nhưng mà trong cái 2/3 năm ngoái đấy thì nó lại cái trái dạt của nó nhiều, nó chỉ được khoảng một nửa của cái 2/3 đó thôi là trái tốt.
Như 1 hecta thì tầm nó khoảng 7 tấn, 7 đến 8 tấn. Năm nay do thời tiết không thuận lợi đã làm nhiều vườn cây sầu riêng đang chuẩn bị thu hoạch bị gãy đổ, rụng trái, khiến năng suất giảm đến 50%.
Hiện giá sầu riêng thu mua tại vườn chỉ giao động từ 25 đến 29.000 đồng một kg, giảm gần một nửa so với cách đây một tháng.
Thiên tai nó gây lên cũng không có phòng ngừa và biết trước được.
Thứ nhất là hạn hán, thứ hai là mưa gió đá, mưa đá.
Năm ngoái thì một cây thì chú thu khoảng 2 tạ, nhưng năm nay chỉ thu được khoảng vài chục ký thôi. Ngoài thời tiết không thuận lợi, nguyên nhân khiến giá giảm là diện tích trồng cây ăn trái.
Nhất là sầu riêng, những năm qua tại Đồng Nai tăng đột biến.
Bên cạnh đó, dịch Covid-19 ảnh hưởng khiến việc xuất khẩu các loại trái cây gặp khó khăn, dẫn đến giá giảm sâu.
Hiện đang là thời điểm nhiều nhà vườn trái cây chín rộ nhưng rất ít thương lái tới thu mua.
Mọi năm là người ta đến đông lắm, xe lớn xe nhỏ rồi các thương lái.
Nhưng năm nay đấy thì thương lái đến ít, tiêu thụ ngay tại cái địa phương đấy do khó khăn cho bà con.
Xác định cái mùa màng đấy năm nay đấy là giá cả là thấp, đầu tư thì nhiều.
Bà con gặp nhiều cái khó khăn trong cái đời sống của dân sinh cho tới đây.
Chôm chôm và sầu riêng là hai loại trái cây được xem là chủ lực của Đồng Nai.
Hiện toàn tỉnh có hơn 16.000 hectare.
Khác với tình cảnh nhiều năm trước thường gặp là được mùa mất giá.
Mất mùa được giá.
Năm nay người trồng trái cây ở Đồng Nai vừa mất mùa lại vừa mất giá.